Ra đời cách đây gần 15 năm, bài ca Thanh niên Việt Nam được sáng tác bởi nhạc sĩ Đức Trịnh.
Đã trở thành ca khúc năm lòng của các thế hệ sinh viên thanh niên tình nguyện Việt Nam.
Lời ca trẻ trung, hiệu triệu, thúc giục thanh niên lên đường làm tình nguyện.
Góp sức trẻ trong công cuộc xây dựng, bảo vệ Tổ quốc.
Nhân dịp kỷ niệm 89 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Một lần nữa, ca khúc được cất lên như lời kêu gọi tuổi trẻ Việt Nam.
Chung tay cùng cả nước đẩy lùi mọi khó khăn thử thách.
Với giai điệu sôi động và những ca từ ý nghĩa, bài ca Thanh niên Việt Nam được ví như lời hiệu triệu.
Động viên thanh niên Việt Nam hãy cùng nhau xông pha, góp công sức và trí tuệ của mình.
Tình nguyện đi đến mọi miền để xây dựng đất nước ngày một giàu đẹp hơn. Mười mấy năm nay rồi, nhưng mà gần 20 năm nay, nhưng mà bài hát nó là có một cái sức thuyết phục thanh niên một phần nào đó để cho thanh niên luôn là cảm thấy rằng là không.
Có chỗ nào là đối với thanh niên là khó khăn cả, từ hải đảo đến biên giới đến vùng quê các thứ này còn đâu cần thanh niên cũng có thể đến. Các hoạt động của tuổi trẻ trong những năm gần đây tiếp tục phát triển.
Các phong trào thanh niên lập nghiệp, thanh niên tình nguyện, tuổi trẻ giữ nước, v v.
Đã tạo được những dấu ấn tốt đẹp trong đời sống xã hội.
Bài ca Thanh niên Việt Nam của nhạc sĩ Đức Trịnh cũng góp phần cổ vũ.
Và khích lệ đông đảo lực lượng thanh niên tham gia vào các phong trào đó.
Cái thông điệp của nó, cái thông điệp của nó phải nói rằng là đến bây giờ nó vẫn không bị lạc hậu.
Nó đầy đủ các cái yếu tố của thanh niên, yếu tố tình nguyện này, xung kích này.
Yếu tố trí tuệ, khoa học và công nghệ đều được gắn vào trong cái bài hát.
Ca khúc Bài ca thanh niên Việt Nam của nhạc sĩ Đức Trịnh có sức sống lâu bền.
Lan tỏa trong đời sống, trong mọi hoạt động của tuổi trẻ.
Qua ca khúc giúp người nghe hiểu hơn rằng.
Tuổi trẻ Việt Nam, tuổi trẻ thế hệ Bác Hồ đang thực hiện theo lời Bác dạy.
Không ngừng học tập, lao động, cống hiến để xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Xứng đáng với chặng đường 89 năm vẻ vang của tổ chức Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.